Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai vừa truy tố bị can Lê Bảo Xuyên, 35 tuổi.
Trú tại phường Long Bình, tp Biên Hòa, Đồng Nai về tội giữ người trái pháp luật.
Theo cáo trạng vào ngày 14 tháng 6 năm 2021, sau khi sử dụng ma túy, Xuyên xuất hiện ảo giác.
Nên đã dùng dao đe dọa và khóa cửa nhốt chị Như là vợ Xuyên không cho ra khỏi nhà.
Khi lực lượng công an đến, dù được yêu cầu bỏ dao, thả người nhưng Xuyên không thực hiện.
Mà còn cầm dao dí và kẹp cổ chị Như, sau đó xuyên đâm nhiều nhát vào bả vai và lưng vợ.
Đến ngày 15 tháng 6, lực lượng công an đã xông vào nhà khống chế bắt giữ Xuyên và giải cứu được nạn nhân.
Vận chuyển số lượng lớn vàng qua biên giới, Trần Văn Nhuần, trú tại thị trấn Vĩnh Hưng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về hành vi buôn lậu.
vào ngày hai mươi bốn tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một trấn văn nguyền trú tại thị trấn vĩnh hưng
Công an huyện Vĩnh Hưng phối hợp với công an xã Khánh Hưng kiểm tra phát hiện trên xe của một người phụ nữ.
Có một số nữ trang trọng lượng hơn 589 gam vàng 18 carat và 24 carat, tổng tài sản trên 600 triệu đồng và 925 đô la Mỹ.
Qua điều tra vào khoảng năm 2019, Nhuần là chủ tiệm vàng có giao dịch mua bán vàng với một người dân Campuchia.
Và người Campuchia này thiếu nợ hơn 18 lượng vàng 18 carat.
Và trên 22 triệu đồng.
Ngày 23 tháng 9, Nhuần thuê người đến biên giới nhận vàng về đến xã Khánh Hưng, huyện Vĩnh Hưng.
Thì bị phát hiện và bắt giữ.
Sáng phương Nam tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Minh Dương.
Ngụ phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 20 tháng 11, ông Phan Khắc Định trú tỉnh Đồng Nai đậu xe ô tô tải mang biển số 60C46815.
Trước cửa hàng vật liệu xây dựng Vũ Quyết Thắng ở khu phố 11 phường Hố Nai thì bị mất trộm.
Ông Định đã đến cơ quan công an trình báo.
Vào cuộc điều tra bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 24 tháng 11, Công an thành phố Biên Hòa xác định.
Dương là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Dương đã khai nhận sau khi trộm được xe, y mang đến cho một gara ở phường Tân Phú.
thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, tháo thùng xe bán cho hai người chưa rõ lai lịch với giá 25 triệu đồng.
Được biết Lê Minh Dương là đối tượng nghiện ma túy, không có nghề nghiệp ổn định.
Trong ngày 25 tháng 11, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa triệt phá một tụ điểm ma túy.
Do Trịnh Thị Ngọc Diễm, ngụ huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre cầm đầu tổ chức bay lắc.
Tại một căn nhà cấp 4 ở xã An Phước, huyện Long Thành.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy, công an huyện Long Thành.
Phối hợp công an xã An Phước tổ chức kiểm tra phát hiện.
Tại căn nhà cấp 4, Diễm đang thuê có ba đối tượng đang sử dụng ma túy.
Đồng thời tàn trữ một số viên nén và một gói ni lông chứa ma túy tổng hợp.
Tiếp tục kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ nhiều loại ma túy dạng viên nén.
Viên nang, viên nhộng, ma túy dạng khay.
Qua đấu tranh khai thác, Diễm khai nhận là người thuê căn nhà trên để cải tạo một phòng ngủ.
Bằng cách dán các vật liệu cách âm để sử dụng làm phòng bay, phục vụ nhu cầu sử dụng ma túy.
Số ma túy trên do Diễm mua về để sử dụng và bán lại cho những người đến sử dụng bay lắc.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản phạm tội quả tang đối với đối tượng Diễm.
Và tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại theo quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày 25 tháng 11, tại khu vực xã Đại Phước, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Công an của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phát hiện một xe tải có dấu hiệu vận chuyển hàng cấm.
Nên phối hợp với phòng cảnh sát giao thông và công an huyện Càng Long tiến hành kiểm tra.
Phát hiện một thanh niên đang vận chuyển số lượng lớn thuốc lá điếu nhập lậu.
Tiến hành kiểm tra các túi ni lông và thùng giấy trên xe, lực lượng công an phát hiện có 2.770 cây thuốc lá điếu nhập lậu.
Tương đương với 27.700 bao thuốc lá.
Qua làm việc, bước đầu người thanh niên khai tên là Trần Quang Nghiêm.
Sinh năm 1995, ngụ phường 7 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang và khai nhận số thuốc lá nêu trên.
Chở thuê cho một người không rõ họ tên ở thành phố Tân An, tỉnh Long An, đem giao ở xã Đại An, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Mỗi chuyến đi, Nghiêm được trả tiền công là 1.800.000 đồng.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ hình sự Nghiêm.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Càng Long tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định.
Trong ngày 25 tháng 11, Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã cho gia đình bảo lãnh tại ngoại.
Đối với đối tượng Đỗ Phước Sang, 35 tuổi, ngụ ở xã Tân Dương, huyện Lai Vung.
Đang trong quá trình điều tra về hành vi vô ý gây chết người.
Theo điều tra ban đầu, chiều ngày 22 tháng 11, Sang cùng vợ đến nhà người bạn uống bia.
Sau đó vợ Sang về trước và cùng hai con nhỏ 5 và 12 tuổi lên gác ngủ.
Còn Sang ở lại nhậu, đến khuya Sang về đến nhà là tiệm tạp hóa ở xã Tân Quy Tây, thành phố Sa Đéc.
Khoảng một tiếng sau xảy ra vụ cháy làm vợ và hai con của Sang tử vong.
Còn Sang bị bỏng nặng ở chân.
Sau 2 ngày điều trị, tối ngày 24 tháng 11, Sang được bác sĩ cho xuất viện.
Cơ quan điều tra đã lấy lời khai, bước đầu Sang thừa nhận đã gây ra vụ cháy.
Khiến vợ và hai con tử vong.
Theo lời khai ban đầu, khuya hôm xảy ra vụ việc, Sang đi nhậu về đến nhà.
Do bực tức cá nhân, Sang đã đập phá đồ đạc, trong đó có bình ga mini phát nổ gây cháy.
Khi xảy ra cháy, Sang đã cố gắng dập lửa và cứu vợ con nhưng bất thành.
Tòa nhân dân tp Hà Nội vừa ra quyết định mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và đồng phạm.
Trong vụ mua chế phẩm Redoxi 3C của Cộng hòa Liên bang Đức vào ngày 10 tháng 12 tới.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong 2 ngày.
Ra tòa với bị cáo Nguyễn Đức Trung sinh năm 1967 còn có hai bị cáo.
Nguyễn Trường Giang sinh năm 1984, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại Dịch vụ Arctic, công ty Arctic.
Và Võ Tiến Hùng, sinh năm 1967, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội, cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết quả điều tra cho thấy công ty Arctic có vốn điều lệ 5 tỷ đồng.
Do ông Giang nắm 60% cổ phần, một cá nhân khác 40.
Tuy nhiên, cả hai người này đều đứng tên sở hữu cổ phần thay cho bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa.
Vợ của bị cáo Trung.
Theo chỉ đạo của bị cáo Nguyễn Đức Trung, công ty Arctic được độc quyền phân phối.
Chế phẩm Red Oxy. Từ năm 2016 đến
Năm 2019, công ty này đã ký 15 hợp đồng bán tổng cộng 489 tấn chế phẩm làm sạch nước.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Công ty Arctic mua lượng chế phẩm này từ hãng Watchwater với giá 115 tỷ đồng.
Sau đó bán lại với giá 151 tỷ đồng, hưởng lợi 36 tỷ đồng.
Xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ nhặt là sự tranh luận về chuyện đá gà.
Nhưng lại dẫn tới hậu quả chết người.
Bị cáo Hà Đại Trường sinh năm 1987.
Chú huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định, đã phải trả giá bằng 9 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Bản án vừa được Tòa nhân dân tỉnh Bình Định tuyên tại phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án.
Theo cáo trạng, khoảng 20 giờ ngày 18 tháng 3 năm 2000.
Hai mươi một, Hà Đại Trường đi bộ một mình đến quán cà phê ở phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Thì gặp Lê Xuân Cảnh, chú phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn đang ngồi trong quán.
Tại đây, Trường và Cảnh tranh luận với nhau về chuyện đá gà.
Dẫn đến mâu thuẫn đánh nhau nhưng được người dân can ngăn nên cả hai bỏ đi.
Sau đó do bực tức nên vào khoảng 21 giờ cùng ngày, Hà Đại Trường mang theo hai con dao đến nhà Cảnh.
Chém liên tiếp nhiều nhát vào vùng cằm, ngực và hông phải, gây thương tích 47%.
Sau khi dùng dao chém Cảnh được mọi người can ngăn nên Trường mới dừng lại.
Việc Lê Xuân Cảnh không chết là do được cấp cứu kịp thời.
Công an huyện Crong Búc tỉnh Đắk Lắk phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa liên tiếp phát hiện 3 vụ trồng cần sa trái phép trong rẫy của người dân trên địa bàn huyện Crongbuk.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình và sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan công an đã phát hiện tại khu dãy của Ebix Mlo sinh năm 1982.
Ở buôn Mùi Ba, xã Cư Né có trồng trái phép 172 cây cần sa.
Tiếp đó, tổ công tác còn phát hiện hai địa điểm trồng trái phép cây cần sa.
Tại buôn Ea Kring, xã Ea Sin là tại dãy của Phan Thị Lộc có trồng 71 cây cần sa.
Và tại dãy của Phan Thị Thu Sương có trồng 121 cây cần sa.
Tổng cộng ba địa điểm là 364 cây cần sa.
Những điểm trồng cần sa bị phát hiện đều là những khu dãy vắng, ít người qua lại.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan công an và quần chúng nhân dân.
Hiện các vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn giao thông trong hoạt động vận tải bằng xe ô tô.
Nhất là đối với xe đưa đón học sinh. Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Sở Giao thông Vận tải.
Các tỉnh thành phố thanh tra, kiểm tra việc chấp hành các quy định về kinh doanh.
Và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô đối với các đơn vị kinh doanh vận tải trên địa bàn.
Đặc biệt là các đơn vị kinh doanh vận tải để xảy ra tai nạn giao thông.
Hoặc có phương tiện tham gia đưa đón học sinh.
Theo đó, các sở giao thông vận tải chỉ đạo lực lượng thanh tra phối hợp với cảnh sát.
Tăng cường kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm có nguy cơ cao gây tai nạn giao thông.
Chỉ đạo các đơn vị kinh doanh vận tải thực hiện nghiêm các quy định về kinh doanh vận tải.
Chở đúng tải trọng cho phép, số người theo quy định, kiểm tra chặt chẽ điều kiện an toàn.
Của phương tiện và lái xe trước khi tham gia giao thông và tuân thủ nghiêm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Đăng kiểm Việt Nam kiểm tra, giám sát hoạt động của các trung tâm.
Đăng kiểm xe cơ giới, yêu cầu các trung tâm đăng kiểm tuân thủ nghiêm các quy trình, quy định liên quan.
Về kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường của xe cơ giới, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thưa quý vị, hơn một tháng kể từ ngày thành phố Hồ Chí Minh bước vào giai đoạn bình thường mới.
Đường phố đã dần đông đúc trở lại. Tuy nhiên, nhiều người đi đường đã không khỏi lo sợ khi cùng lúc.
Hiểm họa giao thông từ những chiếc xe tải.
Xe tải hạng nặng lưu thông vào nội đô trong khung giờ cấm tái xuất.
Việc xử lý các phương tiện này cần chế tài xử phạt nặng và nghiêm minh để đảm bảo an toàn cho người dân.
Từ 21 giờ, nhiều tốp xe tải, xe ben hạng nặng lại nối đuôi nhau chạy với tốc độ cao trên đường Trường Trinh.
Đoạn qua khu công nghiệp Tân Bình vào trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Dù đang trong khung giờ cấm xe tải vào nội đô, thế nhưng nhiều tài xế vẫn bất chấp quy định pháp luật.
Phóng nhanh vượt ẩu, gây bất an cho người dân khu vực cũng như người đi đường. Rất nguy hiểm bởi vì là cái giờ.
Nó là 10, thường thường nó 10 giờ nó vô, thường xuyên xảy ra cái tai nạn, nó đi quá nhanh cho nên bà con không có tránh được. Nhiều tuyến đường khác như Võ Văn Kiệt, quận 5, Điện Biên Phủ, quận 3, Bình Thạnh.
Vẫn thường xuyên xuất hiện tình trạng xe tải, xe ben đi vào đường cấm, giờ cấm.
Dù biết vi phạm luật giao thông, thế nhưng các tài xế vẫn tranh thủ đạp ga.
Để sớm vào nội đô vận chuyển hàng hóa.
vật liệu xây dựng trước khung giờ được phép lưu thông.
Dù cảnh sát giao thông đã tăng cường tuần tra, kiểm soát, thế nhưng tình trạng xe quá tải.
Hoạt động trong giờ cấm vẫn tái diễn ở nhiều nơi.
Đáng nói, các trường hợp vi phạm này chỉ cách thời gian được phép lưu thông.
Ở khung giờ 22 giờ đêm trở đi chỉ từ 10 đến 30 phút.
Mức xử phạt hành vi này.
Là bị phạt tiền từ 1 đến 2 triệu đồng.
Ngoài ra, tước giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Mình vi phạm là lưu thông vào tuyến đường Võ Văn Kiệt trong cái khung giờ cấm nha.
Đối với xe tải nặng mà trên 2 tấn rưỡi, xe mình là có tải trọng là 8.300 kg.
Sau 22 giờ tối, sau 22 giờ đêm nó được vào khu vực nội đô thành phố.
Mình vào trong cái khung giờ cấm thì mình bị xử lý cái lỗi là đi vào khu vực cấm nha.
Nhằm lập lại trật tự giao thông, đảm bảo thông suốt cho các phương tiện.
Khi đường phố ở thành phố Hồ Chí Minh sôi động trở lại.
Sau dịch, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ mở cao điểm xử lý.
Đối với các xe tải lưu thông vào giờ cấm, đường cấm.
Vừa để góp phần phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Vừa đảm bảo an toàn cho người đi đường, nhất là trong thời điểm cuối năm cận kề.
Khi lực lượng thi công công trình tiến hành triển khai đặt cống tạm B3 trên kênh Cây Me.
Thuộc ấp Vĩnh Thạnh B, xã Vĩnh Hải, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Nhiều đối tượng đã chống đối cản trở.
Ngay sau đó, nhóm đối tượng này đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 30 tháng 10, một nhóm đối tượng đã đến ngăn cản.
Chửi bới hành hung không cho đơn vị tiến hành thi công.
Mặc dù được lực lượng chức năng tuyên truyền giải thích, yêu cầu giải tán.
Nhưng các đối tượng vẫn tiếp tục có những hành động chống đối.
Khi lực lượng chức năng đi qua cầu kênh Cây Me để triển khai phương án bảo vệ.
Một số đối tượng ngăn cản không cho đi qua, dùng tay và cây đánh liên tiếp.
Vào người cán bộ chiến sĩ công an.
Các đối tượng còn lại sử dụng ống tuyếp sắt, cây cừ tràm và đá ném vào lực lượng chức năng.
Ngoài ra các đối tượng còn mang theo hai bình ga loại 12 kg đặt tại điểm đặt cống.
Dọa sẽ cho nổ và đưa đường dây điện xuống kênh để ngăn cản thi công.
Vụ việc làm cho 13 cán bộ chiến sĩ công an thị xã Vĩnh Châu bị thương.
Trong đó có hai đồng chí bị thương nặng phải chuyển lên bệnh viện tuyến trên để điều trị.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Do thiếu hiểu biết về pháp luật và có những yêu cầu đền bù không hợp lý dẫn đến vi phạm pháp luật.
Bất ngờ kiểm tra ngôi nhà của một người dân trên địa bàn xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước.
Công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau đã phát hiện và bắt quả tang nhiều đối tượng đang tham gia đánh bài ăn tiền.
Tại hiện trường có 20 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc, trong số này có 10 người là nữ.
Kiểm tra xung quanh chiếu bạc và trên người những người có liên quan.
Tạm giữ hàng chục bộ dụng cụ để đánh bạc.
Và gần 14 triệu đồng. Qua xác minh, hầu hết các đối tượng là người địa phương và các địa bàn giáp danh.
Hiện tất cả đã được chuyển về cơ quan công an để xử lý theo quy định.
Các lực lượng công an, bộ đội biên phòng và hải quan tỉnh Quảng Bình vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt hai đối tượng người Lào đang vận chuyển 304.000 viên ma túy tổng hợp qua biên giới.
Sáng ngày 21 tháng 11 tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng.
Và đội kiểm soát hải quan Quảng Bình bắt quả tang hai đối tượng người Lào là Kẹo La Khon Vin Kham Pa Sợt.
Và Tích Sĩ Hạp Tân Nha đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới.
Theo hướng từ Lào về Việt Nam.
Lực lượng chức năng thu giữ tại hiện trường hơn 304 viên ma túy tổng hợp.
Được cất giấu trong các túi bóng và một số tăng vật có liên quan khác.
Còn tại tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng công an cũng đã đấu tranh triệt phá nhiều chuyên án, vụ án, bắt giữ hàng chục đối tượng liên quan đến ma túy.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, hoạt động của loại tội phạm này ngày càng tinh vi và manh động.
Gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng, ghi nhận của phóng viên INTV tại địa bàn huyện Thống Nhất.
Sau khi ăn nhậu xong, cả nhóm 7 người của Đinh Thanh Sang, quê Thanh Hóa, nghề nghiệp tự do.
Thuê một phòng ở khách sạn để sử dụng ma túy.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, công an huyện Thống Nhất đã tiến hành kiểm tra bắt giữ nhóm đối tượng của Sang cùng tăng vật ma túy.
Đối với Sang, dù không bị bắt tại chỗ nhưng biết mình không thể thoát được nên Sang đã ra đầu thú.
Tôi đưa cho Đạt tổng số tiền là 4 triệu.
Tổng số tiền là 4 triệu để và nhờ Đạt đi mua ma túy để sử dụng.
Sau khi đưa cho Đạt thì tôi có đi uống nước, đi uống nước thì khoảng 1 giờ.
Tôi có quay lại để sử dụng ma túy.
Sau khi sử dụng đến khoảng 3 giờ thì tôi có về nhà nghỉ.
Nghỉ thì khoảng 7 giờ sáng hôm sau thì có nghe thông tin là cả nhóm đã bị công an bắt giữ.
Thì tôi biết là không thể trốn tránh được trách nhiệm của mình nên tôi đã lên cơ quan công an để đầu thú.
Bản thân nghiện ma túy, đối tượng Nguyễn Kim Phượng, chú tỉnh Đồng Nai.
Đã móc nối với một đối tượng chưa rõ lai lịch đến điểm hẹn để mua ma túy.
Với số tiền 400 đồng.
Phước đã mua được một lượng ma túy về sử dụng và bán cho con nghiện.
Cũng như nhiều đối tượng ma túy khác, Phương đã bị lực lượng công an bắt giữ cùng tăng vật là ma túy.
Bị can có lên chỗ khúc đường cao tốc Long Thành Dầu Giây.
Đợi một người phụ nữ bán ma túy cho bị can.
Bị can mua 400 ngàn.
Người phụ nữ đưa cho bị can một bịch với lại hai tép nhỏ.
Bị can về, bị can có lấy sử dụng một ít ở cái bịch trên ba ga xe.
Rồi còn bao nhiêu thì Khang bỏ lại chỗ cũ.
Dù trong giai đoạn giãn cách Covid-19, nhưng tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn huyện Thống Nhất vẫn diễn biến phức tạp.
Đã xuất hiện các hoạt động chứa chấp sử dụng, tổ chức trái phép chất ma túy từ các nhà cho thuê.
Theo thống kê từ đầu năm 2021 đến nay, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện triệt phá 41 vụ, 106 đối tượng.
Liên quan đến các vụ vi phạm pháp luật về ma túy.
Qua điều tra đã tiến hành khởi tố 33 vụ, 70 bị can, xử phạt vi phạm hành chính 31 đối tượng với số tiền hơn 27 triệu đồng.
Nhất là tham mưu cho huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo các cấp các ngành.
Nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, đấu tranh kiên quyết với lại tội phạm này.
Thứ hai là làm tốt công tác tuyên truyền về tác hại của ma túy cho người dân thấy rõ.
Để từ đó người dân giáo dục con em mình cũng như là giáo dục các người cộng đồng.
Không phạm tội và không sử dụng ma túy.
Thứ ba, làm tốt công tác quản lý đối tượng nghiện tại cộng đồng theo Nghị định 111 của Chính phủ.
Vận động các đối tượng nghiện tự nguyện cai nghiện tại trung tâm cai nghiện cộng đồng huyện.
Lập hồ sơ đưa các đối tượng nghiện đi cai nghiện bắt buộc.
Và đồng thời phối hợp với công an các huyện, thành phố giáp ranh.
Quản lý tốt các đối tượng có khả năng điều kiện phạm tội và các đối tượng nghiện.
Để hạn chế đến mức thấp nhất tội phạm này.
Thứ tư là sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, tập trung bắt giữ và xử lý nghiêm các đối tượng mua bán, tàng trữ.
Sử dụng trái phép chất ma túy theo đúng quy định của pháp luật.
Ma túy vẫn đang len lỏi vào từng ngõ ngách của đời sống xã hội, gây ra nhiều hệ lụy về mọi mặt.
Trong cuộc chiến không khoan nhượng này, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Rất cần sự chung sức đồng lòng của cả cộng đồng để đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 20 tháng 11 vừa qua.
Khi bà Nguyễn Thị Lán đang ngủ một mình ở nhà tại thôn Lạc Thủy, xã Đông Kết, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Thì bị một đối tượng nam giới đột nhập vào nhà, dùng dây chói tay, dùng rẻ bịt miệng, cướp đi một điện thoại di động và số tiền 2 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Khói Châu phối hợp với công an xã Đông Kết tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Tổ chức điều tra truy bắt đối tượng gây án.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác định đối tượng Nguyễn Văn Dương, trú tại huyện Khói Châu là đối tượng gây án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã tạm giữ Nguyễn Văn Dương và củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng trong sáng ngày 25 tháng 11, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ ra mắt bộ phận tiếp nhận và giải quyết các thủ tục hành chính nội bộ theo cơ chế một cửa.
Công an thành phố sẽ triển khai áp dụng giải quyết 109 thủ tục hành chính nội bộ trên 5 lĩnh vực: hậu cần, tài chính, thi đua khen thưởng, đào tạo và chính sách bảo hiểm.
Bộ phận một cửa nội bộ công an thành phố sẽ trở thành đầu mối tiếp nhận, thực hiện các bước kiểm tra, hướng dẫn chuyển hồ sơ đến lãnh đạo có thẩm quyền giải quyết và trả kết quả theo thời gian quy định.
Việc triển khai mô hình này sẽ góp phần đổi mới lề lối phương pháp làm việc, nêu cao tính công khai minh bạch dân chủ đúng quy định của ngành và pháp luật.
Đồng thời rút ngắn thời gian giải quyết các thủ tục.
Trên cơ sở đánh giá rà soát thời gian thử nghiệm một tháng, công an thành phố sẽ tổ chức rút kinh nghiệm, tháo gỡ khó khăn để duy trì hiệu quả hoạt động này.
Và tiếp tục đầu tư trang thiết bị máy bấm số tự động và ứng dụng công nghệ thông tin vào quá trình giải quyết thủ tục.
Bộ phận một cửa nội bộ công an thành phố sẽ trở thành đầu mối tiếp nhận, thực hiện các bước kiểm tra hướng dẫn, chuyển hồ sơ đến lãnh đạo có thẩm quyền giải quyết và trả kết quả theo thời gian quy định.
Việc triển khai mô hình này sẽ góp phần đổi mới lề lối phương pháp làm việc, nêu cao tính công khai minh bạch, dân chủ đúng quy định của ngành và pháp luật.
Đồng thời rút ngắn triển khai giải quyết các thủ tục.
Trên cơ sở đánh giá giả soát sau một thời gian thử nghiệm một tháng, Công an thành phố sẽ tổ chức rút kinh nghiệm và tháo gỡ khó khăn để duy trì hiệu quả hoạt động này.
Và tiếp tục đầu tư trang thiết bị máy bấm số tự động và ứng dụng công nghệ thông tin vào quá trình giải quyết thủ tục.